Do đã sang tháng 3 nên tác động của khối không khí lạnh tới nước ta không còn mạnh mẽ như các tháng chính đông.
Vì vậy mà trong 3 ngày tiếp theo, tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ chỉ có mưa ở một vài nơi.
Sáng sớm thì có sương mù, trưa chiều hưởng nắng với mức nhiệt tăng nhẹ.
Giao động là từ 16 đến 26 độ, trời chỉ còn rét về đêm và sáng.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ cũng chỉ có mưa vài nơi.
Sáng sớm thì có sương mù, trưa chiều giảm mây hưởng nắng với mức nhiệt cao nhất giữa trưa và đầu giờ chiều.
Đạt ngưỡng là từ 25 đến 28 độ.
Riêng khu Tây Bắc có nơi mức nhiệt còn vượt ngưỡng 28 độ.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Từ nay đến ngày năm tháng 3, thời tiết cũng ít có sự biến động.
Tại đây về đêm và sáng có sương mù nhẹ và mưa nhỏ vài nơi.
Với nhiệt độ trong khoảng là từ 18 đến 27 độ, đêm và sáng trời xe lạnh.
Ở phía nam đèo Hải Vân, mưa xuất hiện.
Cục bộ về đêm và sáng.
Ban ngày thì có nắng nhiều hơn phần phía Bắc và nhiệt độ ở khu vực này cũng cao hơn.
Với mức nhiệt cao nhất trưa chiều là từ 29 cho đến 31 độ, có nơi còn cao hơn.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới trời phổ biến là không mưa, ngày có nắng.
Riêng chiều tối ngày mai và ngày năm tháng 3 thì có mưa rào ở một vài nơi.
Thuộc các tỉnh Đắk Lắc, Đắk Nông và Lâm Đồng.
nên nhiệt ích biến đổi với mức nhiệt trong khoảng là từ mười bảy đến ba mươi một độ

Khu vực Nam Bộ cũng có mưa rào.
Cục bộ ở một vài các tỉnh ven biển vào chiều tối vào ngày năm tháng 3.
Những ngày khác thì phổ biến là không mưa, ngày nắng.
với mức nhiệt trong khoảng là từ ba mươi một đến ba mươi bốn độ

Riêng miền Đông Nam Bộ, cục bộ có nơi có nắng nóng với nhiệt độ trong khoảng là 35 độ.